Thưa quý vị, là một phát hiện mới về vaccine COVID-19 được tìm ra.
Theo kết quả nghiên cứu ban đầu cho thấy rằng loại vaccine mới Covax 1.
Có thể giúp chống lại COVID-19 nghiêm trọng ở nhóm người suy giảm miễn dịch.
Được biết, vaccine COVID-19 mới dựa trên peptide tạo ra phản ứng miễn dịch tế bào T.
Tế bào T hay còn gọi là tế bào lympho T là một dạng tế bào miễn dịch.
Có nhiệm vụ chủ yếu là phát hiện và tiêu diệt các tế bào mầm bệnh hoặc nhiễm bệnh.
Tế bào B là một tế bào bạch cầu trong tuần hoàn.
Chúng là một trong hai loại tế bào lympho.
Chức năng chính của tế bào B là tạo ra kháng thể chống lại mầm bệnh.
Do đó các tế bào này là một thành phần của miễn dịch thích ứng.
Theo kết quả được trình bày tại cuộc họp thường niên của Hiệp hội Nghiên cứu Ung thư Hoa Kỳ AACR.
Mới đây tại New Orleans cho biết.
Covax 1, một loại vaccine mới chống lại SARS-CoV-2 gây ra các phản ứng miễn dịch tế bào T.
Ở 93% bệnh nhân bị thiếu hụt tế bào B, bao gồm nhiều bệnh nhân bị bệnh bạch cầu và ung thư hạch.
Tiến sĩ Julian Walsh, tác giả cao cấp của nghiên cứu cho biết.
Covax 1 hiện là ứng cử viên vaccine dựa trên peptide duy nhất.
Được phát triển và đánh giá đặc biệt ở bệnh nhân suy giảm miễn dịch.
Các nhà nghiên cứu trước đây đã thử nghiệm tính an toàn và hiệu quả.
Sơ bộ của Covax 1 ở những người không bị suy giảm miễn dịch và phát hiện ra rằng.
Tất cả những người được tiêm vaccine đều duy trì phản ứng tế bào T mạnh mẽ.
Tháng sau khi tiêm chủng, bao gồm cả phản ứng chống lại Omicron.
Và các biến thể SARS-CoV-2 cần quan tâm khác với tác dụng phụ toàn thân tối thiểu.
Bốn ngày sau khi tiêm chủng, phản ứng miễn dịch của tế bào T được quan sát thấy.
Ở 71% bệnh nhân, tăng lên 93% bệnh nhân ở 28 ngày sau khi tiêm chủng.
Các nhà nghiên cứu đã đo hiệu lực của các phản ứng tế bào T.
Do Covax 1 tạo ra và nhận thấy các tế bào này tăng đột biến.
Ở những bệnh nhân thiếu tế bào B sau khi tiêm vaccine mRNA.
Trong thời gian gần đây, đã có nhiều loại vaccine mới được nghiên cứu ra.
Mang đến nguồn ánh sáng tích cực cho công cuộc phòng chống Covid-19.
Hy vọng việc tìm ra loại vaccine mới Covax 1 này sẽ giúp cho nhóm người.
Suy giảm miễn dịch cảm thấy an toàn hơn trước đại dịch toàn cầu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé